Trước nỗi lo dịch bệnh COVID-19 tiếp tục gia tăng, giá vàng ngày cuối tuần mùng 4 tháng 12 tăng vọt lên cao, vượt qua 61 triệu đồng.
Cụ thể, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC niêm yết giá mua vào là 60,2 triệu đồng một lượng và bán ra là 61,05 triệu đồng một lượng.
So với cuối ngày 3 tháng 12, mỗi lượng vàng miếng tăng thêm 50.000 đồng một lượng ở chiều mua vào và tăng thêm 200.000 đồng ở chiều bán ra.
Điều này cũng đẩy mức chênh lệch giữa giá mua và bán tăng lên 850.000 đồng một lượng so với mức 700.000 đồng một lượng vào ngày ba.
Giá vàng thế giới chốt cuối tuần lên mức 1.783,5 đô la trên một ao, tăng 12 đô la so với ngày 3 tháng 12.
Kim loại quý đi lên do các nhà đầu tư vẫn lo ngại khi chủng virus Omicron gia tăng.
Bên cạnh đó, lần đầu tiên kể từ tháng 9, lợi tức trái phiếu chính phủ 10 năm của Mỹ rớt xuống dưới 1,4% đã làm giảm chi phí cơ hội nắm giữ vàng.
Hỗ trợ kim loại quý đi lên.
Sáng ngày 3 tháng 12, Bộ Lao động Mỹ công bố số việc làm phi nông nghiệp tháng 11 chỉ tăng 210.000 so với tháng trước.
Thấp hơn nhiều so với mức 573.000 mà các nhà kinh tế của Dow Jones dự báo.
Tuy vậy, tỷ lệ thất nghiệp vẫn giảm từ 4,6% còn 4,2%, khả quan hơn ước tính 4,5% của Dow Jones.
Điều này có thể đẩy nhanh khả năng các nhà lãnh đạo của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed sẽ quyết định tăng tốc cắt giảm.
Chương trình thu mua tài sản trong cuộc họp cuối tháng nhằm ứng phó.
Với thị trường lao động đang thắt chặt, mở ra cơ hội tăng lãi sớm hơn so với hoạch định.
Theo ông Edward Moya, chuyên gia phân tích cao cấp của công ty môi giới Oanda.
Vàng đang có lợi thế do các nhà đầu tư tìm kiếm bến đỗ an toàn.
Khi Fed tăng tốc việc thắt chặt, còn cả hai chủng Delta và Omicron lại đang đe dọa đến đà tăng trưởng ngắn hạn.
Nhưng hiện tại vàng vẫn chưa thể chinh phục được mốc 1.800 đô la trên một ao khi tâm lý giao dịch vẫn còn yếu.
Trong bối cảnh đó, thị trường chứng khoán Mỹ quay đầu đi xuống.
Tất cả các chỉ số tại phố Wall.
Đều đóng cửa trong sắc đỏ như Nasdaq.
Rớt gần 2% xuống 15.085,47 điểm.
S&P 500 giảm 0,84% xuống còn 4.538,43 điểm.
Và Dow Jones bị giảm 0,17% còn 34.580,08 điểm.
Cổ phiếu bị bán mạnh được cho rằng do tác động từ dữ liệu việc làm Mỹ không khả quan.
Và nỗi lo sợ quay chủng virus Omicron.
Dù tăng lên nhưng giá vàng thế giới vẫn thấp hơn giá vàng trong nước khoảng 12 triệu đồng trên một lượng.
Khiến nhiều nhà đầu tư bỏ vàng miếng SJC chuyển qua các sàn giao dịch.
Vàng chui khi bị lôi kéo bằng hàng loạt các chiêu trò hấp dẫn.
Đại diện các đơn vị kinh doanh vàng lớn trên thị trường như công ty SJC, Eximbank.
Đều cho biết lượng vàng giao dịch trong ngày 3 tháng 12 vẫn không tăng.
Mua bán còn chậm nhưng giá lại bị đẩy lên khi thị trường xuất hiện những lệnh hỏi mua dù nhỏ.
Sở dĩ vậy, vì nguồn vàng trên thị trường cạn kiệt.
Người đang giữ vàng thì không chịu bán ra.
Vì còn kỳ vọng giá cao hơn nên nguồn cung khan hiếm.
Theo ông Nguyễn Ngọc Trọng, giám đốc công ty vàng đối tác mới NPG.
Thị trường vàng trong nước đang dần hình thành một mặt bằng mới ở mức cao.
Trước đây, giá vàng thế giới ở mức 1.770 đô la trên một ounce.
Giá trong nước khoảng 58 59 triệu đồng trên một lượng.
Còn nay, vàng thế giới vẫn còn ở mức này thì vàng trong nước đã lên đến mức 60 đến 61 triệu đồng một lượng.
Điều này đẩy vàng SJC cao hơn thế giới 12 triệu đồng một lượng.
Ông này thừa nhận, vấn đề của thị trường vàng vật chất hiện nay là giao dịch không nhiều.
Nhưng do cung cầu trên thị trường không đáp ứng nổi.
Nhiều thị trường đóng băng khi dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Dẫn đến các tổ chức điều tiết giá vàng ở mức cao để tránh lỗ.
Ông Nguyễn Ngọc Trọng cho biết trên thị trường hiện nay có đủ các loại sàn giao dịch vàng.
Như nhà đầu tư đánh chui ra các sàn trên thị trường quốc tế.
Các sàn chui trong nước lách theo hình thức đòn bẩy và quy đổi từ giá vàng thế giới.
Sàn giao dịch của các công ty kinh doanh vàng nhận ký gửi vàng miếng.
Những nhà đầu tư trên những sàn vàng khác với người mua kim loại quý vật chất.
Họ đánh theo giá vàng thế giới và sử dụng đòn bẩy tài chính để gia tăng lợi nhuận.
Do thị trường vàng quốc tế liên tục biến động lên xuống.
Nên nhà đầu tư có cơ hội lướt sóng hơn so với việc mua vàng vật chất chờ giá tăng.
Đánh vào tâm lý những người muốn tìm kiếm kênh đầu tư mới.
Các sàn vàng chui tìm mọi cách lôi kéo họ tham gia.
Ông Phan Dũng Khánh, giảng viên của chương trình Giám đốc Tài chính Việt Nam.
Cho biết, giao dịch sàn vàng, ngoại tệ, tiền kỹ thuật số ở Việt Nam đều là bất hợp pháp và nhiều rủi ro.
Dù người Việt giao dịch ở các Forex nước ngoài được công nhận thì ở Việt Nam cũng không hợp pháp.
Đó là chưa kể các sàn trong nước hiện nay lừa đảo khá nhiều.
Một số sàn dụ dỗ nhà đầu tư tham gia vào với chỉ 100 đô la, lời 10.000 đô la.
Đô la lời 1 triệu đô la.
Đến khi nhà đầu tư muốn rút tiền thì sàn này yêu cầu phải đóng phí 50 đến.
Thấy phí quá cao, nhà đầu tư lại không muốn số lời trên tài khoản mất đi.
Nên lại để đó, rồi lại đóng tiền tiếp.
Đến khi số tiền nhà đầu tư nộp vào tăng dần lên thì tài khoản cũng đóng băng.
Nhà đầu tư không rút được cả gốc chứ đừng nói đến lời.
Trước báo cáo của nhiều quốc gia khu vực phía Tây Thái Bình Dương.
Về việc phát hiện các ca nhiễm biến chủng Omicron gia tăng hàng ngày.
Văn phòng khu vực Tây Thái Bình Dương của Tổ chức Y tế Thế giới cảnh báo.
Phân bổ địa lý về số ca nhiễm có thể đã rộng hơn so với báo cáo hiện tại.
Tại cuộc họp báo trực tuyến, Takeshi Kasai, giám đốc WTO khu vực Tây Thái Bình Dương.
Nhấn mạnh sự cần thiết của việc chuẩn bị cho những đợt lây nhiễm COVID-19 mới.
Do biến chủng Omicron gây ra.
Ông Kasai cũng đề cập đến thông tin nói rằng biến chủng Omicron.
Có thể dễ lây nhiễm hơn các biến chủng khác.
Một số quốc gia bao gồm cả Philippines đã áp đặt các biện pháp hạn chế đi lại.
Để ngăn biến chủng Omicron ở ngoài biên giới của họ.
Tuy nhiên, ông Kasai cảnh báo các lệnh cấm đi lại có thể trì hoãn.
Nhưng không thể ngăn cản sự xâm nhập của biến chủng Omicron.
Các biện pháp kiểm soát biên giới có thể trì hoãn sự xâm nhập của virus.
Và giúp câu giờ, nhưng mọi quốc gia và cộng đồng phải chuẩn bị cho sự gia tăng số ca nhiễm.
Quan chức của Tổ chức Y tế Thế giới nhấn mạnh.
Rõ ràng là đại dịch này còn lâu mới kết thúc và chúng ta có thể lựa chọn cách thức xử lý virus.
Để phối phó với nó tốt hơn các đợt bùng phát dịch trong tương lai.
Và giảm tác động của dịch bệnh đối với sức khỏe cộng đồng, xã hội cũng như kinh tế.
Biến chủng Omicron lần đầu tiên được phát hiện ở phía nam châu Phi vào tháng trước.
Và được Tổ chức Y tế Thế giới liệt vào danh sách biến chủng đáng lo ngại.
Ít nhất 25 quốc gia đã báo cáo các ca nhiễm biến chủng mới.
Trong đó có nhiều nước châu Á như Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore, Ấn Độ, Malaysia.
Ông Kasai đã chỉ ra các biện pháp ứng phó mà các quốc gia có thể thực hiện được.
Để tránh lằn ranh đỏ hoặc tình trạng số ca covid mười chín nguy kịch vượt quá khả năng điều trị của bệnh viện.
Cũng như các phòng điều trị tích cực ICU.
Theo ông Kasai, khu vực có thể tránh kịch bản làn ranh đỏ và tiếp tục mở cửa xã hội.
Cũng như nền kinh tế bằng cách tiêm chủng cho nhiều người hơn.
Duy trì sự kết hợp của các biện pháp y tế cộng đồng và xã hội.
Đồng thời đảm bảo có sẵn giường bệnh cho những người cần chúng.
Ông Kasai cho rằng các quốc gia phải tận dụng bài học kinh nghiệm từ việc đối phó với biến chủng Delta.
Ông cũng kêu gọi các nước tiêm chủng đầy đủ cho các nhóm dân số dễ bị tổn thương.
Và thực hiện các biện pháp phòng ngừa như đeo khẩu trang và giãn cách xã hội.
Theo ông, các biện pháp này giúp các nước có thể học cách sống chung với virus về lâu dài.
Ngay cả khi có những đợt bùng phát mới trong tương lai.
Quan chức WTO nói rõ rằng các biện pháp này không có nghĩa là từ bỏ việc kiểm soát COVID-19.
Thay vào đó, chúng ta sẽ liên tục điều chỉnh, kết hợp các công cụ và hành động dựa trên rủi ro.
Trong từng bối cảnh khi virus phát triển theo thời gian.
Trong khi một số quốc gia vẫn đang phải đối mặt với tình trạng số ca nhiễm gia tăng.
Ông Kasai cho biết số ca nhiễm và tử vong do COVID-19 hiện đã giảm và chững lại.
Ở nhiều quốc gia trong khu vực Tây Thái Bình Dương.
Ông cho rằng ngày càng có nhiều người đi tiêm chủng và sức ép đặt lên các bệnh viện.
Cũng như hệ thống y tế ở nhiều nơi đã giảm bớt.